Sau hơn nửa ngày xét xử, chiều ngày 14 tháng 1, Viện Kiểm sát Nhân dân quận Cầu Giấy.
Thành phố Hà Nội đã tiến hành luận tội đối với ba bị cáo trong vụ việc một học sinh lớp một.
Của trường Gateway tử vong trên xe đưa đón vào ngày 6 tháng 8 năm 2000.
Với hành vi phạm tội của các bị cáo đã gây ra mất mắt lớn cho gia đình nạn nhân.
Khiến dư luận bức xúc lên án. Viện Kiểm sát nhận định cần thiết phải cách ly các bị cáo.
Ra khỏi đời sống xã hội một thời gian.
Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Doãn Quý Phiến 15 đến 18 tháng tù.
Nguyễn Bích Quy từ 20 đến 24 tháng tù, Nguyễn Thị Thủy từ 12 đến 15 tháng tù.
Trước đó tại tòa, bố của nạn nhân đã đề nghị tòa xét xử nghiêm minh, rõ ràng, đúng người, đúng tội.
Tương xứng với hậu quả mà hành vi gây ra, đồng thời đề nghị hai bị cáo Nguyễn Bích Quỳ.
Và Doãn Quý Phiến bồi thường cho gia đình số tiền 1 tỷ đồng.